Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký ban hành thành luật Hiệp định Thương mại Mỹ, Mexico, Canada USMCA, khẳng định một tương lai huy hoàng cho nền công nghiệp của Mỹ.
Phát biểu tại lễ ký phê chuẩn hiệp định ở Nhà Trắng, Tổng thống Donald Trump khẳng định đã chính thức chấm dứt cơn ác mộng NAFTA và khẳng định hiệp định thương mại Mỹ, Mexico, Canada phiên bản mới là hiệp định thương mại lớn, công bằng, cân bằng và hiện đại nhất từ trước tới nay.
Lâu nay, Tổng thống Donald Trump luôn chỉ trích NAFTA vì cho rằng hiệp định này khiến việc làm ở Mỹ bị chuyển dịch ra nước ngoài. Việc theo đuổi các thỏa thuận thương mại mới trở thành một điểm nhấn trong nhiệm kỳ tổng thống của ông.